Có giấy an toàn hết của ấy rồi mà. Tức là chỉ cần là giấy an toàn thuốc thôi đúng không? Dạ vâng. Chứ còn không phải là cái này thì nó không bị tác dụng phụ. Rõ ràng, các khách hàng đang được nhận những lời tiếp thị có cánh về sản phẩm tiêm filler này.
Nhưng lại không mấy ai quan tâm đến sản phẩm tiêm vào cơ thể mình là loại gì, có xuất xứ như thế nào, tiêm có phù hợp hay không.
Một thực tế khác hiện nay, việc quản lý kiểm soát chất làm đầy này gần như bị bỏ ngỏ, thiếu quản lý, kiểm soát.
Trên thị trường tôi nghĩ là chỉ có đến 3 hoặc là 4 loại filler có nguồn gốc rõ ràng.
Và được phép sử dụng, nhưng mà cái giá thành của cái filler đấy rất là đắt.
Cho nên chúng ta không thể nào nói là sử dụng filler với giá rẻ được.
Tất cả những cái sản phẩm mà không được phép, không có visa, không có giấy phép của Bộ Y tế.
Thì hoàn toàn là không được phép sử dụng trên người.
Đặc biệt là silicon lỏng là cái mà cả thế giới nó đã cấm và cả ở ta đã cấm sử dụng.
Nhưng mà nó vẫn được sử dụng.
Trong các dịch vụ làm đẹp. Cái việc mà quảng bá những cái sản phẩm đấy.
Ở trên website hoặc là trên Facebook. Tôi nghĩ là cái việc tìm ra chủ nhân của website đấy.
Không đơn giản, không khó lắm.
Họ chưa nhìn thấy cái nguy cơ và họ thả lỏng cái việc quản lý đấy.
Chính vì thế mà khi mà thả lỏng thì cái sự nhập khẩu nó dễ dàng.
và từ cái nhập khẩu các phiên bản các phần các phần các phần các phần các phần
Dễ dàng dẫn tới việc sử dụng dễ dàng.
Thế thì có một cái nghịch lý là như này.
Tất cả các phòng khám thẩm mỹ thì phải được phép của Sở Y tế.
Tuy nhiên là những cái spa thì lại không phải do Sở Y tế quản lý mà do quận cấp cái giấy phép hành nghề.
Bởi thế cho nên là cái việc mà sử dụng filler tức là anh vượt quá cái phạm vi cho phép.
Thì tôi nghĩ là khi mà.
Đã sử dụng cái đấy, tức là nằm ngoài cái danh mục mà được làm thì chúng ta vẫn có quyền có thể xử lý về mặt hành chính.
Trên thực tế, tiêm filler là một chỉ định được thực hiện trong phẫu thuật thẩm mỹ.
Tuy nhiên, các bác sĩ khuyến cáo không nên lạm dụng phương pháp này.
Để tránh những hậu quả xấu, các biến chứng cho cơ thể.
Việc tiêm này cần người có chuyên môn, kỹ thuật.
Nguồn gốc filler phải rõ ràng, nằm trong danh mục được cho phép bởi Bộ Y tế.
Chỉ có các bác sĩ hoặc là nhân viên được đào tạo qua các lớp về thẩm mỹ.
Các bác sĩ tạo hình này, các bác sĩ thẩm mỹ này, các bác sĩ da liễu này là những người được phép sử dụng filler.
Nhưng phải tiêm tại các cơ sở mà được phép.
Tức là hoặc là phòng khám thẩm mỹ hoặc là phòng khám da liễu.
Hoặc là tất cả khoa tạo hình thẩm mỹ hoặc là khoa da liễu ở các bệnh viện công hoặc tư đều được.
Tại sao lại như thế? Tại vì tiêm filler nó có nhiều cái nguy cơ.
Cái nguy cơ lớn nhất là anh không qua được đào tạo, anh không phải là nhân viên y tế.
Anh không hiểu được giải phẫu, không hiểu được vị trí của các mạch máu.
Và cái biến chứng sau ngay trong khi tiêm là có thể làm tắc mạch.
Bây giờ tôi thấy mọi người là rất là dễ dàng ở cái chỗ là chỗ nào cũng có thể tiêm được.
Nhưng mà mọi người cũng thấy là những có sự vụ vừa xảy ra.
Rất là nhiều cái trường hợp đáng tiếc đã đi tiêm ở những cái chỗ spa không có bác sĩ.
Và những cái hợp chất tiêm vào người thì lại không rõ ràng nguồn gốc.
Việc đầu tiên là khách phải được bác sĩ thăm khám.
Sau đó khách phải biết là nguồn gốc khách sẽ tiêm cái gì vào người.
Và hạn sử dụng là bao nhiêu lâu, bao nhiêu lâu khách phải đưa dưỡng chất lại nếu muốn đẹp.
Thưa quý vị, xin được nhắc lại, làm đẹp là nhu cầu chính đáng của chị em phụ nữ.
Tuy nhiên, để hành trình làm đẹp không trở thành nỗi ám ảnh như các nhân vật.
Mà chúng tôi vừa nói đến trong chương trình thì chị em phải hết sức cẩn trọng.
Có một thực tế là không ít chúng ta thường chỉ nghe truyền miệng, xem quảng cáo trên Facebook.
Đã đặt sự tin tưởng vào các cơ sở làm đẹp mà không cần kiểm tra lại.
Trong khi đó, về mặt quản lý thì ở nhiều địa phương.
Việc kiểm tra các cơ sở làm đẹp của các cơ quan chức năng đã không được tiến hành liên tục.
Hoặc chỉ kiểm tra lấy lệ.
Bằng chứng như chúng tôi đã nói là dịch vụ được cung cấp tràn lan.
Bất chấp không có giấy phép, không được phép.
Làm đẹp nhưng thực tế lại liên quan đến sức khỏe, tính mạng.
Cho nên chắc chắn cần phải quản lý rất chặt chẽ.
Chúng tôi sẽ còn tiếp tục quay trở lại với chủ đề này vào các chương trình khác.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.